Hôm nay 26 tháng 10, ngày làm việc thứ 5 kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 14.
Quốc hội sẽ tiến hành thảo luận tại hội trường về các báo cáo kinh tế xã hội.
Rất nhiều vấn đề của báo cáo như chỉ số GDP, lạm phát sẽ được các đại biểu phân tích.
Đánh giá để tìm ra nguyên nhân cũng như giải pháp thực hiện trong giai đoạn tới.
Cụ thể, Quốc hội sẽ thảo luận về kết quả thực hiện nghị quyết của Quốc hội về kế hoạch phát triển.
Kinh tế xã hội năm 2018 và 3 năm thực hiện kế hoạch 5 năm.
Kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2019, đánh giá sơ kết 3 năm thực hiện kế hoạch cơ cấu.
Lại nền kinh tế 5 năm giai đoạn 2016-2020, kết quả 3 năm thực hiện các chính sách hỗ trợ phát triển.
Kinh tế xã hội vùng dân tộc thiểu số và miền núi.
Việc thực hiện nghị quyết số 100 2015 QH13 phê duyệt chủ trương đầu tư các chương trình mục tiêu quốc gia.
giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Trong quá trình thảo luận, thành viên chính phủ phát biểu giải trình, làm rõ một số vấn đề đại biểu Quốc hội nêu.